Và tiếp tục với những câu hỏi cũng như những lời giải đáp từ phía các khách mời.
Chúng ta lại có một câu hỏi tiếp theo dành cho Phó Giáo sư Vân Hồng.
Bác sĩ có thể cập nhật cho khán giả cũng như là những người làm chương trình biết được rằng là.
Các phương pháp hoặc nguyên tắc điều trị bệnh viêm gan hiện nay hay không?
Và bệnh viêm gan thì có điều trị khỏi được hay không?
Với viêm gan virus, chúng ta đang nói về viêm gan virus B và C.
Với viêm gan virus C thì hiện tại có khá là nhiều thuốc tốt cho nên là cái tỷ lệ điều trị khỏi tuyệt đối là tương đối là cao. Có những.
Có những cái loại thuốc lên đến 98, 99%, gần như là tuyệt đối.
Tuy nhiên là sau điều trị xong thì vẫn có một cái tỷ lệ là tái phát trở lại.
Cho nên định nghĩa cho một cuộc điều trị viêm gan virus C được coi là khỏi.
Đó là đạt được cái SVR, tức là tỷ lệ mà virus không nhân.
Lên trở lại sau 6 tháng là không có.
Thì lúc đó mới coi là khỏi.
Cho nên nếu như trong vòng độ ngay sau khi kết thúc điều trị được 3 tháng xét nghiệm lại.
Virus đã nhân lên trở lại rồi thì đâu có khỏi.
Và lúc đó cái công cuộc điều trị lại bắt đầu lại từ đầu.
Còn đối với viêm gan virus B thì thực sự đang là một thách thức đối với tất cả các bác sĩ.
Viêm gan virus B là một trong những cái căn bệnh mà điều trị.
Kiểm soát nó tương đối là khó.
Tuy nhiên khi mà kiểm soát được cái tình trạng virus nhân lên rồi.
Thì cái khả năng mà xuất hiện những cái biến chứng như là tiến sĩ Hiền cũng nói.
Đó là sơ gan hay là ung thư gan thì sẽ ít hơn rất là nhiều.
Còn nếu như không điều trị, cứ để cho virus nhân lên thoải mái.
Thì cái thời gian dẫn đến viêm gan mãn tính.
Sau đó giai đoạn sơ gan và ung thư gan sẽ rất là cao.
Vậy thì ở giai đoạn nào cần phải điều trị viêm gan virus?

Thì câu trả lời đối với nhiễm virus viêm gan B cần phải điều trị.
Là thường người ta chỉ định điều trị cho một giai đoạn thôi.
Đó là viêm gan virus B mạn tính tiến triển.
Vậy thì sẽ phải đảm bảo câu trả lời nữa là mãn tính là gì?
Tiến triển là gì?
Mãn tính tức là từ khi phát hiện được cho đến lúc mà có chỉ định điều trị.
Đó là 6 tháng.
Và tiến triển là men gan nhân lên.
Men gan tăng lên.
Thường là tăng gấp 2 lần giới hạn cao.
Bình thường thì lúc đó nói lên là virus viêm gan B đang tiến triển.
Và đương nhiên là đếm về số lượng virus viêm gan B.
HPV DNA phải cao.
Thường là tỷ lệ cao của nó là trên 10 mũ 4 hoặc 10 mũ 5 copy.
Tức là 4 hoặc 5 số 0 đằng sau một cái con số đằng trước.
Ví dụ như 4,5 nhân 10 mũ 4 copy.
Tức là đơn vị là 4.
Vâng, 450.000 con virus trên ml máu.
Thì đấy đã là cao rồi.
Và sẽ có chỉ định dùng thuốc kháng virus.
Còn đối với những cái đối tượng đặc biệt.
Ví dụ như là ở những người.
Mà trên 40 tuổi.
Ở trong gia đình có người bị mắc.
Ung thư gan rồi, xơ gan rồi.
Thì với những cái đối tượng đấy.
Thì cái việc chỉ định điều trị viêm gan B sẽ được nới lỏng ra.
Và chỉ định điều trị sẽ sớm hơn rất là nhiều.
Không đòi hỏi.
Phải đầy đủ 6 tháng.
Rồi mới có chỉ định điều trị.
Còn đối với những cái đối tượng lại đặc biệt hơn nữa.
Đó là đối tượng mà có những cái bệnh lý tự miễn.
Ví dụ như là những cái viêm cầu thận, rồi những cái lupus ban đỏ, xơ cứng bì.
Hay là những cái xuất huyết giảm tiểu cầu cần phải dùng thuốc ức chế miễn dịch hay là bệnh nhân ung thư.
Thì chỉ cần là người nhiễm virus viêm gan B thôi là có chỉ định dùng thuốc kháng virus ngay.
Khi dùng thuốc ức chế miễn dịch thì lúc đó là cái cơ hội để virus.
Dù nó đang ngủ yên và nó sẽ nhân lên, nó sẽ hoạt động lên, sẽ rất là nhanh.
Cho nên rất khó kiểm soát.
Cho nên đối với những trường hợp mà có buộc phải dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Thì việc dùng thuốc kháng virus được chỉ định sớm hơn rất là nhiều.
Còn một đối tượng đặc biệt nữa, đó là đối tượng phụ nữ mang thai.
Với phụ nữ mang thai thì nhiễm virus viêm gan B thì chỉ định điều trị gần như là không đặt ra.
Tại sao? Tại thuốc kháng virus viêm gan B thì nó sẽ gây.
Nguy hại cho cả em bé.
Do vậy thường thì sẽ chỉ định điều trị đặt ra đối với những 3 tháng giữa hoặc 3 tháng cuối của thai kỳ.
Với một điều kiện đó là virus nhân lên là một.
Và đảm bảo được một cái tiêu chí thứ hai nữa.
Đó là men gan tăng lên với một cái số lượng rất là cao.
Tăng gấp 5 lần giới hạn cao bình thường.
Thì lúc đó mới có chỉ định dùng thuốc kháng virus.
Hay là có những cái biểu hiện của cái tình trạng suy gan.
Thì lúc đó sẽ có chỉ định dùng thuốc kháng virus ạ.
Vâng, như vậy chúng ta có thể thấy là cái trong các phương pháp trong cái điều trị viêm gan.
Luôn luôn phải tuân theo cái phác đồ điều trị của các bác sĩ.
Và đặc biệt hơn nữa là với chia sẻ của giáo sư Vân Hồng vừa rồi.
Thì chúng ta thấy là với viêm gan virus C.
Thì cái hiệu quả điều trị cũng khỏi thì khá là cao.
Còn với viêm gan virus B thì lại đang là một cái bài toán khá là khó.
Cho tất cả các y bác sĩ không chỉ trên thế giới, đúng không ạ?